Hà Nội sẽ có thêm 250 nhà vệ sinh công cộng trong năm 2017, tăng gần gấp đôi con số hiện có, là thông tin được Sở Xây dựng thành phố Hà Nội đưa ra trong buổi giao ban báo chí do Thành ủy Hà Nội tổ chức vào chiều nay, mùng 7 tháng 3.
Theo báo cáo của Sở Xây dựng Hà Nội, hiện trên địa bàn có 371 nhà vệ sinh công cộng.
Số lượng này chưa đáp ứng được nhu cầu sử dụng của nhân dân và du khách, nhất là tại khu vực công cộng như điểm đỗ xe buýt, các khu di tích, vườn hoa, công viên, khu vực chợ.
Trong điều kiện khó khăn về nguồn vốn đầu tư từ ngân sách, Hà Nội quyết định đầu tư xây dựng nhà vệ sinh theo hình thức xã hội hóa.
Theo Giám đốc Sở Xây dựng Lê Văn Dục, thành phố Hà Nội đã đồng ý cho công ty cổ phần thương mại và truyền thông Vinasing tài trợ đầu tư xây dựng 1.000 nhà vệ sinh công cộng, thời gian triển khai dự án trong 10 năm.
Trong năm 2017, sẽ có khoảng 250 nhà vệ sinh công cộng được lắp đặt và đưa vào vận hành tại 12 quận và thị xã là Hoàn Kiếm, Ba Đình, Hai Bà Trưng, Cầu Giấy, Đống Đa, thị xã Sơn Tây, quận Bắc Từ Liêm, Hoàng Mai, Tây Hồ, Hà Đông, Long Biên, Nam Từ Liêm.
Sở Xây dựng Hà Nội cũng cho biết đã có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân các quận chỉ đạo Ủy ban nhân dân các phường phối hợp với chủ đầu tư để giao mặt bằng, hỗ trợ định vị hệ thống công trình ngầm và đầu nối điện, nước.
Thoát nước thải.